Ai đã từng đi qua những làng quê của vùng sông nước miền Tây Nam Bộ hẳn sẽ thấy thân thương gần gũi biết bao với hình ảnh những chiếc xuồng, ghe len lỏi giữa lau lách, kênh rạch hay lướt đi trên dòng sông.
Từ nhiều đời nay, đó là phương tiện đi lại không thể thiếu của người dân Cửu Long Giang. Dù nhà giàu hay nghèo khó thì cũng đều sắm cho mình một chiếc thuyền nhỏ.
Và những chiếc xuồng, chiếc ghe ấy cứ như vậy đi từ cuộc sống thẳng vào thơ ca, vào những câu hò da diết trên sông để tạo nên một nét văn hóa đặc trưng riêng có mà chỉ tới miền Tây Nam Bộ ta mới có thể cảm nhận được.
Bởi từ bao đời nay, ghe xuồng là phương tiện đi lại chủ yếu của người dân vùng sông nước, để rồi lại làm nên một nét văn hóa riêng có cho mảnh đất nơi đây.
Người ta vẫn thường nói, người miền Bắc đi xa thì sẽ nhớ về cây đa giếng nước mái đình, biểu tượng của làng quê Bắc Bộ.
Còn với người miền Nam, nỗi nhớ đó sẽ da diết theo từng con nước dơi đầy, da diết theo từng nhịp chèo của con xuồng nhỏ lênh đênh trên dòng sông những ngày nước lên.
Nói tới miền Tây Nam Bộ là nói tới nơi hội tụ của những hệ thống kênh rạch sông ngòi chằng chịt.
Vậy nên, trải qua bao thế kỷ, từ ngày cha ông đi mở cõi.
Những chiếc xuồng, chiếc ghe luôn được coi như phương tiện mang tính văn minh sông nước ở một vùng phù sa.
Xứ ruộng sinh kinh ngập mà mỗi mùa lũ thường kéo dài tới 6 tháng trong năm.
Cứ như vậy, những chiếc ghe, chiếc xuồng gắn bó với con người nơi đây như một bộ phận không thể thiếu.
Người ta dùng xuồng để đi lại.
Người ta dùng xuồng trong lao động sản xuất.
Chiếc xuồng được mang đi thăm câu, giăng lưới, chuyên chở các thành quả lao động từ đồng ruộng về nhà.
Và chiếc xuồng cũng hòa vào những khu chợ nổi để dọc ngang buôn bán.
Độc đáo hơn, ghe xuồng đôi khi còn được sử dụng như một ngôi nhà lênh đênh trên mặt nước.
Là mái ấm của biết bao con người trước mưa nắng vô thường của đất trời phương Nam.
Gắn bó với xuồng ghe như vậy, nên ở miền Tây cũng có rất nhiều những ngôi làng làm nghề đóng ghe xuồng truyền thống đã hình thành, tồn tại và phát triển hàng trăm năm nay.
Xã Long Hậu, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp là một trong những ngôi làng như thế.
Chúng tôi tìm đến nhà của ông Nguyễn Văn Tốt, hay còn gọi là Bảy Tốt, một trong những người có kinh nghiệm đóng ghe xuồng lâu năm ở làng Long Hậu, để được nghe nhiều hơn.
Những câu chuyện về lịch sử làng nghề cũng như tìm hiểu thêm những nét văn hóa gắn với xuồng ghe của người dân miền sông nước.
chúng tôi tìm đến nhà của ông nguyễn giang tốt hay còn gọi là bảy tốt một trong những người có kinh nghiệm đóng ghe xuồng lâu năm ở làng long hậu để được nghe nhiều hơn

thiện được dẻ hai bên muỗi rất đa dạng đủ kiểu loại nhưng có chung đặc điểm là trông rất hiền lành

Căn cứ vào hình dáng màu sắc của mắt thuyền, ta có thể biết được xuất xứ cũng như phạm vi hoạt động của thuyền bè ở từng vùng. Ở miền Tây,
Thuyền thường có mũi nhọn dựng cao, sơn màu đỏ tươi, mắt vẽ tròn xoe, tròng đen to, choáng gần hết con mắt.
Ghe ai đỏ mũi tráng lường, phải ghe Gia Định xuống vườn thăm em.
Nhìn chung, sự khác biệt về hình dáng, màu sắc, đường nét của mắt thuyền ở từng vùng miền.
Là do thị hiếu thẩm mỹ, trình độ tay nghề của những người thợ đóng ghe thuyền.
Ghe xuồng gắn bó với người miền Tây Nam Bộ là vậy.
Nhưng trong cuộc sống hiện đại, nghề này cũng đang dần đứng trước nguy cơ mai một.
Với những người thợ ở làng nghề đóng xuồng ghe Long Hậu.
Ngoài việc giữ vững nghề truyền thống bằng tâm huyết của mình.
Thì họ còn chuyển sang làm thêm các mô hình thuyền thu nhỏ để phục vụ khách tham quan du lịch.
Theo chân chú Bảy Tốt, chúng tôi ghé thăm một gia đình hiện nay chuyên sản xuất những mô hình ghe xuồng thu nhỏ.
Lúc này, mỗi mô hình xuồng ghe đều như một tác phẩm nghệ thuật.
Và những người thợ vốn quen với tay đục, tay búa lại bỗng chốc trở thành người nghệ.
Sĩ. Làm sao mà lúc đó những người mà đã quen với nghề đóng xuồng ghe để cho mọi người dùng cái đó là một phương tiện di chuyển trên sông nước.
Thì lại bắt đầu suy nghĩ ra là mình sẽ tạo ra những cái sản phẩm như thế này hả chú?
Làm cái thu nhỏ để gắn kết với cái du lịch, phát triển kinh tế gia đình cho địa phương với nông thôn.
Thứ hai nữa là gìn giữ cái nghề mà tổ tiên ông bà đã truyền lại cho con cháu.
Dù đơn giản là những mô hình thu nhỏ, nhưng mỗi chiếc thuyền đều được làm theo đúng tiêu chuẩn của thuyền lớn.
Và qua những cuộc trò chuyện như với chú Bảy Tốt.
Chúng tôi mới hiểu thêm về những điều.
Kiêng kỵ, những quan niệm may mắn của người dân miền Tây dành cho con thuyền của mình.
Dằn là mình phải đúng cái chữ sanh tài.
Sanh, tài, tử, mạt.
Sanh, tài, tử, mạt.
Ý nghĩa là coi như mình dằn cái đó để cho nó hên người ta chứ không có dằn mà tử mạt được.
Giằng công này nè, giằng nhợ công này vô mình gáp công á.
Khi mình gáp công cũng như cái nhà của mình mà thả đòn tay.
Thả phải trực thành chứ.
Trực thành, trực định chứ không có thả trực phá, trực nguy.
Chiếc nào cũng thế.
Hết á, kể cả xuồng to, xuồng nhỏ, xuồng Chiếc nào Ờ, đúng rồi.
Đúng rồi, từ chiếc nhỏ tới chiếc lớn là mình phải ráp đúng như vậy chứ không có ráp chặt.
Ngoài ra thì trên một cái xuồng những cái chỗ bộ phận khác mình ghép thì có ý nghĩa nào nó đặc biệt giống như vậy nữa không chú? Cái chiếc lớn đấy ha.
Càng khó nữa, càng khó là coi như phải tránh cái tim ghe ra.
Ví dụ giờ cái này nó là nó 5 thước dài.
Mình chia cái tim đó ngay giữa là 1, 2, 5 là ngay giữa, đó là cái tim.
Là cái chỗ này là không có dám dằn nhợ công.
Cái tim đó phải tránh ra.
Dằn ra đó đi nó không hên.
Đi nhiều khi nó bị chìm nè, rồi đụng này nọ rồi đó, đi nó không có tốt.
Dẫu cho những mô hình xuồng ghe truyền thống giản đơn hay những con thuyền lớn lướt đi trên sông.
Thì những người thợ nơi miệt.
Vườn miền Tây đã đặt hết tâm huyết của mình vào từng sản phẩm và làm bằng tất cả đam mê.
Đó là niềm đam mê được nuôi dưỡng qua bao thế hệ, được bồi đắp bằng cả một bề dày văn hóa.
Để những ai mỗi lần về với Cửu Long Giang, về với miền Tây Nam Bộ.
Vẫn đều được đắm chìm trong một không gian văn hóa riêng biệt, không gian văn hóa của xứ sở sông nước.

là một trong số những văn hóa người đông quốc đánh mất

Vùng quê sông nước miền Tây, gắn bó với biết bao cuộc đời từ lúc họ sinh ra cho tới khi trưởng thành.
Có lẽ vì thế, với những người con xa quê thì dù đi đâu cũng đau đáu nhớ về những trại cây.
Bóng nước và chiếc xuồng lướt trên dòng kênh, tất cả như một nét quê hương mà ai cũng lắng đọng thương nhớ.
Ngoài ghe xuồng, miền Tây còn nổi tiếng với những miệt vườn trái cây xanh ngút ngàn.
Nơi mà những thức quả cũng mang hương vị đậm đà như tấm lòng chân chất nồng nhiệt của bà con nơi đây.
Với lão nông Mười Cương, một trong những người trồng cây cacao đầu tiên ở Việt Nam.
Thì khu vườn cacao không chỉ là điểm tham quan đặc sắc dành cho khách phương xa.
Mà còn là nơi để ông sáng tạo ra những sản phẩm sô cô la mang hương vị và phong cách của người Việt.
Nằm cách trung tâm thành phố Cần Thơ chỉ 10 km, nhà vườn của ông Lâm Thế Cương hay còn gọi là Mười Cương.
Được nhiều người biết đến là nơi đi đầu trong phong trào trồng và chế biến ca.
Cao từ những năm 60 đến nay. Đây cũng là điểm tham quan thú vị dành cho những du khách yêu thích trải nghiệm văn hóa địa phương.
Bởi nơi đây là mô hình vườn cacao sinh thái kết hợp homestay.
Để ta có thể dừng chân vài ngày như thư giãn và học cách làm sô-cô-la thủ công.
Khu vườn của ông Mười Cương rộng hơn 1,2 hecta, xanh ngát màu lá ca cao.
Trong đó có những cây được trồng 2 đến 3 năm vừa cho trái.
Cũng có cây trồng từ rất lâu, đã 30 đến 40 năm tuổi.
Hồi năm 60 của thế kỷ trước thì gia đình có trồng một số cây ca cao.
Rồi mới đọc sách, mày mò chế biến ra làm ra sản phẩm sô cô la ăn rất ngon.
Sau đó thì gia đình vẫn tiếp tục làm để coi như là cái nguồn sinh sống của gia đình, trồng cây ca cao và chế biến ca cao.
Cái cây ca cao này theo tôi biết là nó là một cây có giá trị kinh tế rất cao.
Không phải là nó ở Việt Nam không mà nó là thuộc loại toàn cầu.
Do đó tôi không bao giờ tôi bỏ cây ca cao này.
Tuy nó trải qua nhiều cái thăng trầm, nhiều cái lúc mà giá nó rớt, mùa màng thất bát.
Nhưng mà tôi vẫn không bỏ cái cây ca cao này.
Tôi vẫn kiên trì tôi trồng cây ca cao này và tôi chế biến.
Để tôi một phần để xuất khẩu, một phần để phục vụ khách du lịch.
Thời điểm trái ca.
Cau chín hàng năm sẽ vào tháng 11, 12 là vào chính vụ.
Còn mùa phụ thường vào tháng 5, tháng 6.
Trái cacao khi còn trên cây thường có màu đỏ nâu hoặc xanh.
Sẽ chuyển sang màu vàng lúc chín.
Vào thời gian thu hoạch, cứ khoảng 10 ngày, ông Cương sẽ hái một lần.
Công việc chế biến cũng trải qua khá nhiều công đoạn.
Sau khi hái xuống, trái sẽ trải qua những công đoạn từ.
Tách hạt, ủ lên men, phơi khô, rang chín.
Bóc vỏ lụa, sau đó hạt thô sẽ được xay nhỏ bằng cối đá.
Rồi tiếp tục trải qua các quy trình thủ công khác để làm thành bơ ca cao.
Bột ca cao, rượu ca cao và kẹo sô cô la đen nguyên chất.
Tuy nhiên, để có thành quả như hiện tại.
Ông đã phải trải qua những tháng ngày miệt mài nghiên cứu.
Học hỏi từ tài liệu, sách vở bạn bè, các nhà khoa học, các doanh nghiệp.

Những sản phẩm cacao sô cô la vốn xuất xứ từ phương Tây, nhưng nay lại được làm ra bởi một lão nông, mang những nét đặc trưng của người Việt.
Có lẽ cũng là điểm đặc biệt để khu vườn ca cao vốn yên tĩnh này trở thành nơi thu hút khách du lịch, đặc biệt là khách quốc tế.
Nhưng sau tất cả, đó chính là tình yêu ông dành cho cây ca cao, dành cho những sản phẩm mà ông đã dùng tâm huyết cả đời để chế biến ra.
Tôi rất thích và ngạc nhiên khi được tham quan và khám phá khu vườn.
Không thể tưởng tượng được ở Việt Nam lại có người trồng ca cao và làm ca cao theo phong cách của người Việt.
Trước đây ở nước tôi, tôi đã ăn nhiều loại sô cô la khác nhau với nhiều loại hương vị, nhưng không bao giờ được xem cách sản xuất như thế nào.
Đây là lần đầu tiên được tham quan một quy trình sản xuất từ đầu tới cuối, rất thú vị.
Trồng cây ca cao, chế biến ra những sản phẩm tạo nên thương hiệu sô cô la của người Việt.
Đó chính là con đường mà ông đang đi.
Dù trước mắt còn nhiều khó khăn, nhưng với ông, điều đó thực sự thú vị. Vì.
Trên mảnh đất vườn nhà với cách làm sáng tạo đã không chỉ tạo ra hiệu quả kinh tế mà còn được giao lưu với nhiều du khách trên thế giới.
Và khu vườn cacao của ông cũng thực sự đã góp thêm một sản phẩm du lịch cho miền Tây.
Như một nét chấm phá đặc biệt làm cho du khách đã đến một lần là nhớ mãi.
Thưa quý vị và các bạn, nếu những sản phẩm làm từ ca cao của lão nông Mười Cương vừa mang hương vị của người Việt, vừa mang phong cách của phương Tây.
Thì ngay sau đây, chúng tôi muốn mời quý vị một lần nữa về với sông nước, nắng gió của miền Tây.
Nơi thiên nhiên ban tặng cho con người một cuộc sống trù phú.
Cùng những món ăn dân dã mộc mạc và cách chế biến đầy ngẫu hứng.
Những món ăn mà chỉ nghe tên thôi cũng đã thấy sự hấp dẫn một cách đặc biệt.
Vùng đất miền Tây Nam Bộ sông nước mênh mang, kênh ngòi chằng chịt là nơi trú ngụ của hàng hạ sa số các loại tôm cá.
Nhờ thiên nhiên ưu đãi nên vùng đất này có rất nhiều chủng loại động thực vật trên rừng, dưới biển, trong sông ngòi kênh rạch.
Vậy nên, nếu đã một lần đến với miền Tây thì không thể bỏ qua được những món ăn hết sức dân dã nhưng độc đáo của mảnh đất nơi đây.
Đầu tiên phải kể đến món cá lóc nướng trui, một món ăn có lịch sử chế biến gắn liền với quá trình khai quang mở cõi.
Một món ăn mà phổ biến đến nỗi từ lâu đã đi vào ca dao tục ngữ.
Bắt con cá lóc nướng trui làm mâm rượu trắng đãi người bạn xa.
Cách chế biến món cá lóc nướng trui cũng thật đơn giản.
Cá lóc sau khi rửa sạch, xiên một thanh tre tươi từ miệng cá đến đuôi, rồi cắm các thanh tre xuống đất, sau đó cho vào nướng.
Người nướng cá có nghệ phải lượm sao cho rơm hoặc than củi vừa đủ để đốt, đến khi tàn thì cá cũng là vừa chín.
Cá lóc nướng trụi có mùi thơm rất đặc trưng, không giống với bất kỳ loại cá nào khác.
Mùi thơm tỏa ra từ lớp vảy, thớ thịt xen lẫn với mùi hơi khét của da bị nướng cháy xém, tạo nên hương vị béo ngậy khó quên.
Ngoài ra, một trong những món ăn nữa không thể thiếu, đó là bông điên điển, loài cây dân dã mọc dại nhưng lại góp mặt trong vô vàn món ăn đậm chất miền Tây.
Bông điên điển, tép đồng đều là những thứ thực phẩm rất dễ kiếm ở miền Tây mùa nước nổi.
Chèo ghe dọc theo bờ kênh hái nắm bông vàng rực, đặt gió trước nhà chừng nửa buổi là bữa cơm có ngay dĩa gỏi bông điên điển trộn tép đồng ngon tuyệt.
Để làm gỏi bông điên điển với tép đồng, người ta thường cho tép vào xào chín cùng hành mỡ, còn bông điên điển giặt sạch để ráo nước.
Hai thứ này chỉ cần trộn đều lại với nhau.
trộn đều lại với nhau
Nêm gia vị, nước mắm kèm theo chút vị chua của chanh hoặc giấm là đã có ngay món ăn độc đáo mà vô cùng hấp dẫn.
Cá lóc nướng trui hay bông điên điển mộc mạc, đơn sơ của người dân miền lũ.
Hàng trăm năm qua, nó không chỉ đem lại bữa cơm thơm ngon trọn vẹn với vẻ đẹp thiên nhiên thôn dã.
Mà còn góp phần làm phong phú nét độc đáo trong ẩm thực của vùng đất.
Và con người chất phác nơi miền Tây Nam Bộ.
Thưa quý vị và các bạn, những trải nghiệm thú vị nơi mảnh đất miền Tây với làng nghề đóng ghe xuồng truyền thống.
Cùng những món ăn dân dã mộc mạc đã cho chúng ta thấy sự đa dạng văn hóa trong đời sống của người Việt.
Họ đã sống với những niềm tin, tín ngưỡng gắn liền với sông nước nơi họ sinh ra.
Đó cũng là niềm tin về một cuộc sống bình an, hạnh phúc và tốt đẹp.
Và mọi ý kiến đóng góp quý vị khán giả có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại 0243 266 9508.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.